Để đạt mục tiêu thu hút 9,1 triệu lượt khách du lịch trong năm nay, ngành du lịch thành phố Hải Phòng đang nỗ lực xây dựng các chương trình, hoạt động quảng bá, thu hút du khách trong nước và quốc tế đến với thành phố, đặc biệt là trong mùa lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Thành phố Hải Phòng có hơn 150 doanh nghiệp lữ hành nội địa và quốc tế. Các đơn vị đang không ngừng đổi mới để mở rộng hệ sinh thái, tập trung khai thác tiềm năng, đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch, tạo ra nhiều sản phẩm mới phục vụ khách hàng. Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm nay, tôi thấy là lượng khách rồi các cái về các cái trang trí cũng rất chi là công phu. Về phía doanh nghiệp du lịch, chúng tôi.
Đã rà soát lại các cái cơ sở lưu trú, các hệ thống nhà hàng, khách sạn để làm sao mà chúng tôi cũng đón những lượng khách đến về với Hải Phòng và kết hợp trong cái việc là tham quan, không chỉ là tham gia vào cái sự kiện lễ hội Hoa Phượng Đỏ mà còn tham quan các cái địa điểm như là Đồ Sơn và Cát Bà.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ là cơ hội khai thác tối đa các giá trị di sản thiên nhiên thế giới, tài nguyên văn hóa, tài nguyên du lịch, là tiền đề thúc đẩy du lịch Hải Phòng phát triển.
Ngoài chương trình nghệ thuật đêm hội chính thu hút khoảng hơn 10.000 người, nhiều hoạt động văn hóa thể thao, du lịch đặc sắc sẽ được tổ chức trải khắp địa bàn thành phố Hải Phòng, hứa hẹn sẽ thu hút đông đảo du khách, góp phần thúc đẩy phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch thành phố.
Không gian thanh bình, mộc mạc của miền Tây Nam Bộ xưa nay luôn là cảm hứng bất tận đối với những người yêu mỹ thuật. Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, một triển lãm quy mô xoay quanh chủ đề này vừa ra mắt công chúng yêu nghệ thuật.
Tác phẩm tranh màu nước của họa sĩ Hồng Quân vừa được trưng bày ra công chúng thưởng lãm tại Bảo tàng Nghệ thuật Quang Sang, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi tác phẩm gợi nhớ về cảnh quan thanh bình, nét sinh hoạt đời thường của đất và người vùng sông nước miền Tây Nam Bộ. Mọi thứ như đã quá quen thuộc nhưng sinh động từng chi tiết.
Chất hoài niệm dung dị luôn hiện hữu trong quá trình sáng tác, làm nổi bật cá tính qua ngòi cọ mềm mại và đầy nhân sinh của một người con xa xứ.
Họa sĩ Hồng Quân quê.
Quán ở An Giang nhưng sinh ra lớn lên tại Hà Nội. Đây là triển lãm cá nhân lần thứ 5 của ông. Triển lãm Bóng Bình Yên kéo dài từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 26 tháng 5.
Cũng tại buổi tuyên truyền, Công an quận Cầu Giấy đã tổ chức tọa đàm với các em học sinh, trao đổi về những tiện ích của căn cước công dân, định danh điện tử và một số hoạt động tội phạm có liên quan đến căn cước công dân.